Tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị phối hợp với Bộ Ngoại giao, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam, Hội hữu nghị Việt Nam Cuba và Đại sứ quán Cuba tại Việt Nam đã tổ chức lễ meeting kỷ niệm 45 năm Chủ tịch Fidel Castro đến thăm vùng giải phóng miền Nam Việt Nam.
Đến dự có các đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Trương Thị Mai, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương, Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam Cuba, đồng chí Salvador Valdés Mesa, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cộng hòa Cuba.
Tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Văn Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Trị.
Đọc diễn văn ôn lại chuyến thăm lịch sử của Chủ tịch Fidel Castro.
Cách đây 45 năm, năm 1973, khi chiến tranh đang trong thời kỳ ác liệt, Chủ tịch Fidel Castro đã vượt nửa vòng trái đất đến với Việt Nam và vào thẳng vùng tuyến lửa Quảng Trị.
Phát biểu ý kiến tại lễ kỷ niệm, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư nhấn mạnh.
Cách đây 45 năm, đoàn đại biểu Đảng, Nhà nước và Chính phủ Cuba do Chủ tịch Fidel Castro dẫn đầu đã có chuyến thăm lịch sử đến Việt Nam.
Là sự kiện lớn, không chỉ có ý nghĩa sâu sắc về tình hữu nghị, lịch sử quan hệ hai nước mà còn có ý nghĩa lớn lao trong đời sống quốc tế.
Nâng cao vị thế cách mạng Việt Nam vì sự tiến bộ chung của lịch sử nhân loại.
Chuyến thăm của Chủ tịch Fidel Castro đã nhân lên cho nhân dân Việt Nam tình đoàn kết, sự ủng hộ quý báu của đất nước và nhân dân Cuba.
Phát biểu ý kiến tại lễ kỷ niệm, đồng chí Salvador Valdés Mesa, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cộng hòa Cuba.
Bày tỏ sự ngưỡng mộ của nhân dân Cuba đối với nhân dân Việt Nam và Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tình đoàn kết vô điều kiện của Cuba với Việt Nam trong hơn 55 năm qua được kết tinh qua câu nói bất hủ của Chủ tịch Fidel Castro.
Vì Việt Nam, Cuba sẵn sàng hiến dâng cả máu của mình.
Và trong bức ảnh mang tính huyền thoại, Chủ tịch Fidel Castro dương cao lá cờ của Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam khi đến thăm vùng giải phóng Quảng Trị tháng 9 năm.
1973.
Đồng chí khẳng định mối quan hệ bạn bè.
Đồng chí, anh em này đã được thể hiện rõ nhất trong những hoàn cảnh khó khăn nhất của mỗi nước.
Luôn vững vàng trước thử thách của thời gian và những biến động của tình hình quốc tế.
Tại lễ kỷ niệm, các đại biểu đã được giao lưu với các nhân chứng lịch sử.
Được gặp gỡ phục vụ Chủ tịch Fidel Castro trong chuyến thăm Việt Nam.
Đó là nguyên Thứ trưởng Ngoại giao Nguyễn Đình Bin, Đại tá Nguyễn Văn Thực.